các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam, lệnh khám xét đối với ông Phạm Thái Hà.
Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An và các đơn vị tổ chức có liên quan.
Ngày 21 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bổ sung vụ án hình sự, quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam, lệnh khám xét đối với ông Phạm Thái Hà, Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội, về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Theo quy định tại khoản 4, điều 358 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung 2017.
Ngày 22 tháng 4, Viện Kiểm sát Nhân dân.
Tối cao phê chuẩn các lệnh, quyết định nêu trên.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an thi hành các lệnh, quyết định này.
Hiện cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng mở rộng điều tra, làm rõ hành vi vi phạm của các bị can, sai phạm tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An và các đơn vị tổ chức có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật và thu hồi triệt để tài sản.
Liên quan vụ án này, trước đó ngày 15 tháng.
4 năm 2024, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An và các đơn vị tổ chức có liên quan. Đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với 6 đối tượng về các tội danh.
Trong đó, Nguyễn Duy Hưng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An bị khởi tố về tội vi.
Quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ quy định tại khoản 3 điều 222 và khoản 4 điều 364 Bộ luật hình sự.
Trần Anh Quang, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An bị khởi tố về tội đưa hối lộ, quy định tại khoản 4, điều 364 Bộ Luật Hình sự.
Nguyễn Khắc Mẫn, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An, bị khởi tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ.
Quy định tại khoản 3 điều 222 và khoản 4 điều 364 Bộ luật hình sự. Nguyễn.
Thạo, Giám đốc và Đàm Văn Cường, Phó Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông, nông nghiệp tỉnh Bắc Giang bị khởi tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và nhận hối lộ quy định tại khoản 3 điều 222 và khoản 4 điều 354 Bộ luật hình sự.

Bộ Công an đề nghị cung cấp hồ sơ gói thầu liên quan tập đoàn Thuận An tại Đắk Lắk.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an đề nghị UBND tỉnh Đắk Lắk cung cấp hồ sơ gói thầu do Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An thi công để phục vụ điều tra.
Ngày 16 tháng 4, nguồn tin cho biết Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an C03 đã có văn bản đề nghị UBND tỉnh Đắk Lắk cung cấp hồ sơ tài liệu liên quan đến gói thầu của Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An, Tập đoàn Thuận An.
Theo đó, C03 đang điều tra về sai phạm trong hoạt động kinh doanh của Tập đoàn Thuận An và các tổ chức đơn vị liên quan.
Để phục vụ yêu cầu điều tra, C03 đề nghị UBND tỉnh Đắk Lắk phối hợp chỉ đạo các sở ngành đơn vị.
Tổ chức có liên quan cung cấp thông tin và toàn bộ hồ sơ tài liệu liên quan đến gói thầu số 3, thi công xây dựng đoạn km 0, km 20+500 thuộc dự án đầu tư xây dựng đường Hồ Chí Minh, đoạn tránh phía đông thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong đó, C03 đề nghị tỉnh Đắk Lắk cung cấp hồ sơ về quá trình phê duyệt chấp thuận chủ trương đầu tư, thiết kế thi công, dự toán xây dựng, hồ sơ mời thầu, quá trình đấu thầu, dự thầu, chấm thầu, kết quả lựa chọn nhà thầu.
Dự án đường Hồ Chí Minh, đoạn Chánh Đông, thành phố Buôn Ma Thuột dài hơn 39,6 km với tổng mức đầu tư ban đầu hơn 1.500 tỷ.
Do vướng mắc trong giải phóng mặt bằng, dự án đã đội vốn lên hơn 1.800 tỷ.
Dự án khởi công từ tháng 12 năm 2021, dự kiến hoàn thành trong năm 2023 nhưng chậm tiến độ, đến nay vẫn chưa xong.
Dự án do Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình giao thông và Nông nghiệp Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Lắk làm chủ đầu tư.
Trong đó, gói thầu số 3 dài hơn 20 km, giá trị hợp đồng hơn 490 tỷ đồng do liên danh công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng An Nguyên.
Công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng và Thương mại Sài Gòn, Tổng công ty xây dựng Trường Sơn, Tập đoàn Thuận An thi công.
Phú Yên rà soát các dự án gói thầu liên quan tập đoàn Thuận An.
Ngày 16 tháng 4, ông Nguyễn Minh Hòa, Phó Chánh Văn phòng UBND tỉnh Phú Yên ký văn bản số 2000.
UBND DTXG truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Chủ tịch UBND tỉnh Tạ Anh Tuấn.
Giao cho các cơ quan chức trách kiểm tra, báo cáo các dự án liên quan đến Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An.
Và các đơn vị thành viên thực hiện tại tỉnh Phú Yên.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên giao cho Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Ban quản lý khu kinh tế Phú Yên, Ban quản lý các dự án đầu tư xây dựng.
Ban quản lý khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao tỉnh Phú Yên.
Ubnd các huyện, thị xã, thành phố tiến hành rà soát báo cáo các dự án gói thầu do doanh nghiệp nêu trên.
Và các đơn vị thành viên thực hiện tại Phú Yên.
Một nguồn tin cho biết tháng 3 năm 2019, công ty cổ phần tập đoàn Thuận An.
Trúng gói thầu số 01EC khảo sát, lập thiết kế bản vẽ thi công, dự toán và thi công xây lắp tại Phú Yên.
Gói thầu này nằm trong dự án nút giao thông khác mức đường số 2.
Khu đô thị Nam Tuy Hòa, đường Nguyễn Văn Linh, thành phố Tuy Hòa.
Do Ban Quản lý Đầu tư Xây dựng tỉnh Phú Yên làm chủ đầu tư.
Có tổng trị giá hơn 496 tỷ, được khởi công xây dựng từ tháng 6 năm 2019.
Dự án này gồm các hạng mục cầu vượt đường sắt có điểm đầu giao nhau với đường số 2 trong khu đô thị Nam Tuy Hòa.
Điểm cuối tại đường Nguyễn Văn Linh, phường Phú Lâm, thành phố Tuy Hòa.
Và hai nhánh rẽ khác nối với đường Nguyễn Tất Thành, phường Phú Thạnh, thành phố Tuy Hòa.
Nút giao thông khác mức liên thông nêu trên có kết cấu nhịp dây văng X-Shadows.
Trụ tháp mô phỏng ngọn hải đăng Mũi Điện.
Cầu chính được thiết kế 4 làn xe cơ giới.
Cầu dẫn đảm bảo hai làn xe cơ giới cùng với hệ thống thoát nước, vỉa hè, bó vỉa.
Hệ thống an toàn giao thông, hệ thống chiếu sáng.
Mục tiêu của dự án nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho kết nối hạ tầng khu đô thị Nam Tuy Hòa.
Đến các khu công nghiệp, khu đô thị trên địa bàn thành phố Tuy Hòa, khu du lịch ven biển trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Đồng thời giải quyết ùn tắc cho lưu lượng phương tiện giao thông từ phía đông, phía tây đường sắt.
Và khu đô thị Nam Tuy Hòa, tạo cảnh quan cho cửa ngõ phía Nam thành phố Tuy Hòa.
Dự án được khánh thành đưa vào vận hành khai thác ngày 27 tháng 4 năm 2022. Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết. Hẹn gặp lại quý vị.